Thưa quý vị, nồm ẩm là hiện tượng sẽ xuất hiện ở miền Bắc trong tuần này.
Điều này quý vị sẽ cảm nhận rất rõ ở những nhà cấp 4 hay là nhà hút gió.
Bởi độ ẩm sẽ lên tới 80.
Dù ngoài trời ấm và khô nhưng nhà cửa sẽ rất ẩm.
Chính vì vậy nên quý vị lưu ý là không nên mở cửa sổ hay lau nhà bằng rẻ ướt.
Mà chỉ nên lau bằng giẻ khô để hạn chế ẩm trên bề mặt sàn.
Nhiệt độ miền Bắc được dự báo là ấm lên cao nhất là trong khoảng từ 20 đến 24 độ C.
Riêng khu vực Điện Biên và Sơn La thì nhiệt độ trong khoảng là 28 độ C.
Còn đối với Nam Bộ thì vẫn sẽ tiếp tục hình thái nắng nóng.
Nhiệt độ khu vực Tây Nam Bộ sẽ giao động trong khoảng từ 31 đến 33 độ C.
Còn tại Đông Nam Bộ, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệt độ là từ 35 đến 36 độ C, mức nóng khá gay gắt.